Thưa quý vị, chiều qua tại Hà Nội, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị 02 của Bộ trưởng Bộ Công an về tập trung chấn chỉnh nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản trong hệ lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Báo cáo kết quả tại hội nghị, qua 10 năm triển khai thực hiện, nhất là trong những năm gần đây, nhận thức, trách nhiệm của lãnh đạo, chỉ huy và cán bộ chiến sĩ về vai trò, ý nghĩa của công tác nghiệp vụ cơ bản được nâng lên.
Việc thực hiện các mặt công tác ngày càng nề nếp, có chiều sâu hơn, chất lượng dần được nâng cao.
Cũng tại hội nghị đã có nhiều ý kiến phát biểu tham luận của các đơn vị địa phương, qua đó đã đánh giá được một cách khá toàn diện về tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm nổi lên trong 10 năm qua.
Những kết quả công tác nghiệp vụ cơ bản mà lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã đạt được, đồng thời những tồn tại, hạn chế cũng đã được phân tích, chỉ ra một cách thẳng thắn với trách nhiệm và tinh thần xây dựng.
Dịp này, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã trao giấy khen cho những cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc trong việc triển khai các chỉ thị.
Cũng trong chiều qua tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân chủ trì phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và các cơ quan đơn vị có liên quan tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động tiến thẳng lên hiện đại vào năm hai nghìn hai mươi năm tầm nhìn hai nghìn ba mươi
Hai mươi năm, tầm nhìn 2030. Thông qua hội thảo nhằm quán triệt và triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, bổ sung phát triển lý luận về xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Khảo sát, phân tích đánh giá thực trạng công tác xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động ở các đơn vị địa phương hiện nay, làm rõ những ưu điểm, hạn chế và nguyên nhân của hạn chế.
Xác định rõ những quan điểm, định hướng và giải pháp để xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2025, tầm nhìn hai nghìn ba mươi.
Kết quả của hội thảo là luận cứu khoa học để Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo, nghiên cứu, bổ sung sử dụng đào tạo bồi dưỡng lực lượng cảnh sát cơ động.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới, thiết thực chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát cơ động. Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, nắng nóng kéo dài như hiện nay thì nguy cơ cháy nổ luôn hiện hữu, đặc biệt là các cơ sở kinh doanh xăng dầu, tổng.